Báo Nhân dân tổ chức khai mạc hội nghị tổng kết công tác phóng viên thường trú năm 2000.
Đề ra phương hướng nhiệm vụ công tác năm 2017 tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập báo Nhân dân chủ trì hội nghị.
Năm 2016, đội ngũ phóng viên thường trú luôn bám sát tình hình chung của cả nước.
Đặc biệt là địa bàn được giao nhiệm vụ thường trú.
Từ đó phản ánh thông tin kịp thời, khách quan, chính xác các vấn đề nóng.
Thời sự nổi cộm, có tác dụng định hướng dư luận.
Những tin bài, ảnh, tác phẩm truyền hình của đội ngũ phóng viên thường trú đã góp phần quan trọng.
Bảo đảm tính toàn diện, bám sát đời sống, nỗ lực vượt khó thể hiện bản lĩnh.
Và ghi dấu ấn của phóng viên thường trú báo Đảng.
Cả năm 2016, số lượng sản phẩm đã được sử dụng là gần 5.000 bài.
Sấp xỉ 14.000 tin, 7.844 ảnh trên các ấn phẩm báo in, 2.203 phóng sự ngắn, phản ánh.
Và 4.928 tin được phát sóng trong các chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Bên cạnh đó, hội nghị cũng đã được lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng giới thiệu về tình hình kinh tế xã hội nổi bật của địa phương.
Nhất là việc tập trung phát triển nông nghiệp công nghệ cao với những hiệu quả đột phá về kinh tế.
Hiện Lâm Đồng có tổng diện tích 49.000 hectare sản xuất nông nghiệp theo hướng hiện đại.
Thu nhập trung bình của người dân đạt 145 triệu đồng một hectare.
Thậm chí 1,2 tỷ đồng một hectare đối với trồng hoa công nghệ cao.
Chương trình hội nghị đã diễn ra với nhiều nội dung, hoạt động phong phú, đa dạng.
Như tham quan các mô hình nông nghiệp công nghệ cao, giao lưu văn hóa văn nghệ ở thành phố Đà Lạt và huyện Lạc Dương.